Thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Hiện tỉnh Bình Định đã bắt đầu chi trả tiền hỗ trợ đến tận tay người dân.
Phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn là địa phương đầu tiên tiến hành việc chi trả này.
Phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn là địa phương đầu tiên của Bình Định tiến hành chi trả gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng của chính phủ.
Đến ba nhóm đối tượng là người có công với cách mạng, hộ nghèo, hộ cận nghèo và người hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng.
Đợt này, phường Lê Lợi đã chi 1 tỷ 124 triệu đồng cho 748 đối tượng.
Bình Định đang rà soát lại danh sách các nhóm đối tượng còn lại để sớm chốt danh sách và tiến hành chi trả gói hỗ trợ sau ngày 20 tháng 5.
Việc kịp thời chi trả gói hỗ trợ hết sức có ý nghĩa, giúp những người có hoàn cảnh khó khăn có thêm động lực và động viên tinh thần.
Sớm vượt qua giai đoạn khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19 gây ra.